Chống kẻ thù xâm lược, cần cù, sáng tạo trong lao động sản xuất. Những năm qua, hệ thống nguồn và lưới điện liên tục được mở rộng theo quy định phát triển điện lực các giai đoạn.
Hàng loạt những công trình thủy điện, nhiệt điện, đường dây truyền tải đã được xây dựng, vận hành.
Từ chỗ chỉ có 5 nhà máy nhiệt điện công suất nhỏ với tổng công suất nguồn 31,5 MW vào năm một nghìn.
Tính đến cuối năm 2020, tổng công suất đặt nguồn toàn hệ thống đã đạt gần 61 MW.
Đứng thứ 23 trên thế giới về quy mô hệ thống điện.
Không chỉ đưa điện lưới quốc gia đến các vùng sâu, vùng xa.
Ngành điện đã quản lý và cung cấp điện cho 11 trên 12 huyện đảo.
Đã đưa điện tới 100% số xã phường với tỷ lệ số hộ dân có điện trong cả nước đạt 99,54%.
Thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của mình thì trong thời gian vừa qua.
Tập đoàn cũng đã nỗ lực phấn đấu để hoàn thành được cái nhiệm vụ mà Đảng và Chính phủ giao.
Là một cái tập đoàn nhà nước thì song song với thực hiện cái nhiệm vụ chính trị thì tập đoàn.
Cũng quan tâm đến công tác an sinh xã hội, công tác xóa đói giảm nghèo.
Và đặc biệt là thực hiện cái nghị quyết 30A của Thủ tướng Chính phủ.
Hỗ trợ các cái huyện nghèo để thoát nghèo.
Năm 2020, trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
EVN cũng đã hoàn thành nhiệm vụ kép.
Vừa bảo đảm cung cấp điện trong mọi tình huống để phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Vừa thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Trước khó khăn chung.
EVN đã chủ động.
Đề xuất giảm giá điện hai đợt.
Chia sẻ với những khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
và sinh hoạt đối với các khách hàng sử dụng điện.
Bị ảnh hưởng của dịch Covid-19 kéo dài.
Và chính cái sự giảm cái gánh nặng về tài chính.
Về tiền điện như vậy.
Thì đã góp phần vào cái việc mà để các cái cơ sở.
Cách ly có thêm các điều kiện về tài chính.
Để mà mua sắm, đầu tư thêm các cái trang thiết bị.
Các cái dụng cụ và các cái điều kiện.
Đảm bảo thiết yếu khác.
Sáu năm qua là chặng đường đầy gian nan.
Nhiều khó khăn thách thức.
nhưng cũng rất đỗi tự hào của ngành điện lực Việt Nam.
EVN đã và đang thực hiện tốt chủ trương của Đảng.
Chính phủ về bảo đảm an sinh xã hội cho mọi người dân.
Cũng như góp phần thực hiện nhiệm vụ chính trị.
về quốc phòng an ninh.
Kết quả ấy không phải quốc gia nào trên thế giới cũng đạt được.
Và Ngân hàng Thế giới đánh giá.
Đó là một kỳ tích của ngành điện Việt Nam.
Có thể nói, sự nỗ lực của tập thể.
Cán bộ công nhân viên ngành điện.
Đã góp phần quan trọng trong công cuộc xóa đi.
những khoảng tối, nghèo nàn, lạc hậu.
Thắp sáng niềm tin.
Và hiện thực hóa giấc mơ của người dân nông thôn.
Khu vực vùng sâu, vùng xa.